Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Triển khai ngay từ đầu năm 2023 những nhiệm vụ trọng tâm để thực hiện đề án 06. Khởi tố nguyên cục.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, nhiệm kỳ
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, sinh ra trong gia đình giàu truyền thống cách mạng, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở và được Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị các khóa tín nhiệm phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trên cương vị Thủ tướng Chính phủ, nhiệm kỳ 2016-2021, đồng chí đã có nhiều nỗ lực trong lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành công tác phòng chống dịch COVID-19, đạt kết quả quan trọng.
Tuy nhiên, đồng chí chịu trách nhiệm chính trị của người đứng đầu khi để nhiều cán bộ, trong đó có hai đồng chí phó thủ tướng, ba bộ trưởng có vi phạm, khuyết điểm gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Hai đồng chí phó thủ tướng đã xin thôi giữ các chức vụ, hai bộ trưởng và nhiều cán bộ bị xử lý hình sự.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công, nghỉ công tác và nghỉ hưu.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí.
Nguyễn Xuân Phúc, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Nguyễn Xuân Phúc thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh nhiệm kỳ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Tiếp tục với những nội dung khác.
Năm 2023 là năm của hành động quyết định sự thành bại của đề án 06.
Vì vậy, cần thống nhất cao trách nhiệm, triển khai ngay từ đầu năm 2023 những nhiệm vụ trọng tâm của từng bộ ngành trong triển khai thực hiện đề án 06.
Đây là một trong những yêu cầu được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác của Chính phủ triển khai đề án 06 nhấn mạnh.
Tại phiên họp tổ công tác tháng 1 năm 2023 được diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành.
Thành viên tổ công tác.
Tại phiên họp, các thành viên đã tham gia ý kiến thống nhất về những nhiệm vụ trọng tâm của từng bộ ngành lĩnh vực trong năm 2023.
Trong đó nhấn mạnh những nhiệm vụ cần phải thực hiện hoàn thành ngay trong tháng 1 với tinh thần là làm việc xuyên Tết.
Trên cơ sở đó thống nhất cao đối với 106 nhiệm vụ của từng bộ ngành và 18 nhiệm vụ của các địa phương thực hiện trong năm 2020.
Đồng thời nhấn mạnh công tác thu thập, số hóa, kết nối dữ liệu giữa các bộ ngành.
Vì vậy phải rất quyết tâm và phải làm bằng được.
Thay đổi phương thức làm việc thủ công chuyển sang số hóa, điện tử, phục vụ nhân dân, doanh nghiệp, góp phần phát triển mạnh mẽ kinh tế xã hội.
Hiện Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo thống nhất tính cấp thiết phải nhanh chóng xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia của chính phủ.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm thống nhất đồng tình cao với các nhiệm vụ trong năm 2024.
Theo đó, triển khai đề án 06 với các lĩnh vực cụ thể ở 5 tỉnh thành phố lớn trực thuộc Trung ương.
Từ đó nhân rộng ra toàn quốc, đồng thời bám sát những chuyển động để giải quyết, tháo gỡ ngay vướng mắc nảy sinh nếu có.
Bộ trưởng chỉ đạo các bộ ngành, tổ công tác sớm xây dựng kế hoạch tổ chức tập huấn cho cán bộ công nhân viên chức đến tận cấp xã phường.
Quy trình tiếp nhận giải quyết thủ tục hành chính ở các cấp liên quan đến bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy.
Đặc biệt, từ ngày 1 tháng 3 năm 2023 sẽ cấp hộ chiếu điện tử phục vụ người dân.
Đồng thời tiếp tục thúc đẩy dịch vụ công trực tuyến, tập trung vào hai dịch vụ công liên thông đang được triển khai.
Khẩn trương xây dựng dữ liệu, hoàn thành dữ liệu cơ sở chuyên ngành, tiến tới cơ sở dữ liệu quốc gia là xương sống, sống còn của chuyển đổi số.
Bộ trưởng cũng đề nghị các bộ ngành có thể nghiên cứu áp dụng để bổ sung lựa chọn nhân lực triển khai ở các cấp trong việc ứng dụng công nghệ thông tin đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Sau buổi làm việc, tổ công tác đã kiện toàn bổ sung thêm thành viên ban chỉ đạo của tổ công tác để phục vụ hiệu quả hơn yêu cầu nhiệm vụ thực hiện đề án 06.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban toàn quốc về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự tại điểm cầu Hà Nội có lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an, Cục Cảnh sát Giao thông.
Sau 2 tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Quý Mão và các sự kiện lớn của đất nước.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện xử lý hơn 500.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, tạm giữ hơn 6.000 ô tô, hơn 128.000 mô tô, xử lý hơn 80.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền hơn 374 tỷ đồng.
Xử lý phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe, chở hàng quá trọng tải, quá khổ là hơn 18.000 trường hợp, phạt tiền hơn 90 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng phát hiện 650 vụ, 611 đối tượng hoạt động phạm tội trên các tuyến giao thông.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an một số địa phương đã báo cáo tình hình kết quả 2 tháng thực hiện cao điểm, nêu ra các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận và biểu dương những thành tích chiến công mà lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã đạt được trong hơn 2 tháng cao điểm vừa qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình trong những ngày cuối năm và sau Tết Nguyên đán, tiếp tục lan tỏa những hành động đẹp, giúp đỡ, hỗ trợ đồng bào, gia đình có hoàn cảnh khó khăn ở các địa phương, kịp thời tuyên truyền về những hình ảnh đẹp, những đóng góp của lực lượng cảnh sát giao thông trong việc bảo đảm an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân để nhân dân thấu hiểu và ủng hộ lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2023, tiến tới kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2023.
Thừa ủy nhiệm của Bộ trưởng Bộ Công an, đoàn công tác của Công an tỉnh Tây Ninh đã đến viếng Nghĩa trang liệt sĩ đồi 82 và Nghĩa trang Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, huyện Tân Biên.
Sau lễ viếng, đoàn đến khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, xã Tân Lập.
Huyện Tân Biên, dâng hoa dâng hương trước bia chiến thắng, nơi ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Dâng hương tại tượng đài Bắc Hồ, tượng đài Cố Bộ trưởng Phạm Hùng. Đây là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
đoàn đến khu di tích lịch sử văn hóa ban an ninh trung ương cục miền nam xã tân biên dân hoa dân hương trước bia chiến thắng nơi ghi danh hơn mười bốn cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân việt nam
Mong muốn chung đó là sớm được về sum họp với gia đình, cùng đón một mùa xuân mới thật đầm ấm. Thế nhưng với những cán bộ chiến sĩ công an, đặc biệt là công an xã vùng cao, thì đây lại là thời điểm bận rộn hơn.
Bởi ngoài công việc thường ngày để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, các anh còn đến từng thôn bản để giúp bà con chuẩn bị Tết. Sau đây là ghi nhận tại một xã của huyện biên giới Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Những ngày cuối năm, đồng bào dân tộc Dao ở xã Căn Co cũng bận rộn hơn để chuẩn bị cho Tết Nguyên đán và tranh thủ sửa sang nhà cửa kịp đón năm mới. Ngoài những người khỏe mạnh trong gia đình, còn có cả những nhân lực mang sắc phục công an.
Tết thì cũng còn nếu năm đến năm thiếu thì cũng còn là ăn vào ngày 29, nhưng mà năm đủ chúng vào ngày 30.
Khi công an chính quy về thì cũng giúp dân mà, giúp dân.
Dân có gì cũng tham gia rồi là đóng góp, dân cũng tuyên truyền chủ trương bây giờ là phát triển kinh tế này, rồi dân tham gia giao thông này cũng phải có giấy tờ đầy đủ, rồi cái vận động các cháu đi học, rồi là vận động các cháu là về sức khỏe như.
Căn Co là xã đặc biệt khó khăn của huyện biên giới Sìn Hồ.
Địa hình đồi núi hiểm trở, chia cắt các thôn bản, giao thông liên lạc khó khăn.
Trình độ người dân thấp và còn nhiều hủ tục lạc hậu.
Nên trước đây tình hình an ninh trật tự của địa phương có nhiều phức tạp.
Sau khi được tăng cường về cơ sở, công an xã đã đến từng thôn bản để tuyên truyền cho bà con hiểu những chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước và âm mưu thủ đoạn của tội phạm.
Những chiến sĩ công an cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc với người dân, không ngại việc lớn nhỏ, giờ đã trở thành những người thân đối với bà con vùng cao biên giới này.
Chúng tôi thấy cần thiết phải.
Đồng chí cần phải chăm chỉ học hỏi những tiếng của đồng bào dân tộc và phải nắm được phong tục tập quán của đồng bào dân tộc để thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và thực hiện các mặt khác trong công tác phục vụ công tác phát triển kinh tế xã hội.
Tham mưu với Ủy ban nhân dân ban hành kế hoạch thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự nhằm.
Đạo các ban ngành đoàn thể, các cơ quan, đơn vị, cá nhân tổ chức trên địa bàn phối hợp tham gia thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sự gắn kết với nhân dân đã mang lại bình yên cho nơi đây.
Và năm nay, những chiến sĩ công an sẽ vẫn đón Tết ở thôn bản với đồng bào dân tộc, cùng vui xuân và cùng giữ gìn an ninh trật tự vùng biên giới.
Cả xã thì chỉ có 5 anh em thôi.
Mà trong cái đấy thì hiện nay chúng tôi đây là 7 bản.
Mà các đồng chí đến cũng biết rồi.
Nó lại nằm rải rác ở khắp.
Nơi có những cái bản xa cách đây đến 30.
4 cây số chứ không phải là ít.
Mà đường đi lại thì rất khó khăn.
Do vậy là đối với lực lượng anh em công an, đối với các đồng chí là lực lượng công an chính quy.
Thì các đồng chí cũng phải có những cái biện pháp để tham mưu kết hợp với lại cái lực lượng công an viên.
Ở các bản đây sẽ phối hợp để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự trong những ngày lễ Tết.
Mùa xuân đang về nơi vùng cao Tây Bắc, từng nếp nhà đã tỏa khói ấm áp trong bữa cơm chiều.
Là lúc những chiến sĩ công an lại trở về và tiếp tục làm nhiệm vụ của mình.
Các anh gác lại niềm vui sum họp bên gia đình trong ngày Tết.
Để góp phần đem lại mùa xuân, sự bình yên và hạnh phúc cho đồng bào nơi biên cương Tổ quốc.
Mở rộng điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình.
Sinh năm 1961, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để điều tra về tội nhận hối lộ và bốn bị can khác về tội sản xuất, mua bán, trao đổi.
Hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị can Trần Kỳ Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm đăng kiểm.
Nhận tiền hối lộ của chủ xe, đối tượng môi giới.
Ngoài ra, quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh xác định Hoàng Hữu Thịnh sinh năm 1992, nhân viên trung tâm đăng kiểm 7302G.
Trương Duy Đức sinh năm 1982, nhân viên trung tâm đăng kiểm.
G, Hồ Ngọc Nam sinh năm 1989 và Trần Thế Khánh Hổ sinh năm 1989 là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới.
Rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm, trong đó có trung tâm đăng kiểm 7102G.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ.
trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới trung tâm đăng kiểm bảy nghìn một trăm linh hai g
Can trong hôm nay chúng tôi đã khởi tố bắt tạm giam các bị.
Can là bị can Đức, bị can Thịnh là người viết ra những phần mềm chỉnh sửa này là chính là nhân viên đăng kiểm.
Và trong ban giám đốc của các trung tâm đăng kiểm.
Người viết phần mềm này chính là nhân viên của trạm đăng kiểm.
Sau đó là bán, mua bán, kiếm lời cho các trung tâm đăng kiểm khác để sử dụng.
Và việc trái pháp luật.
Trong quá trình điều tra vụ án trên.
Công an tp Hcm không tạm đình chỉ các hoạt động của trung tâm đăng kiểm.
Việc hoạt động hay tạm đình chỉ trung tâm đăng kiểm là trách nhiệm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vừa qua, việc đăng kiểm xảy ra tình trạng quá tải ở.
Vì thế cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cho 4 trung tâm đăng kiểm thuộc khối 5 là 4 trung tâm đăng kiểm có giám đốc.
Nhân viên bị khởi tố, hoạt động trở lại phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đến nay các bị can thành khẩn khai báo nhận tội.
Và quá trình điều tra sẽ làm rõ các tội danh khác.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can 10 bị can, trong có.
Trong đó có Trịnh Thành Công là giám đốc của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Cùng với phó giám đốc của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trưởng phòng đăng kiểm, phó trưởng phòng kiểm định và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình đã phát hiện dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình, trung tâm đăng kiểm.
Cụ thể, để việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi.
Thì ngoài các khoản phí, lệ phí theo quy định.
Các chủ phương tiện phải nộp trước số tiền từ 100 tới 300 nghìn đồng cho đăng kiểm viên.
Kẹp vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ.
Đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng, bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Đối với phương tiện không có tiền kèm theo hồ sơ đăng ký.
Đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn bằng cách kiểm tra kỹ phương tiện để phát hiện lỗi.
Và yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2022 cho đến tháng 9 năm.
2022, mỗi ngày trung tâm đăng kiểm thu của các phương tiện số tiền là từ 4 triệu đồng cho tới 10 triệu đồng.
Vào cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền.
Cho Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Tại điều 354 Bộ luật Hình sự. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Khắc Đăng Khoa, Lê Xuân Minh, Lê Xuân Nghi, Hồ Đắc Thuận.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, lực lượng công an đã đột nhập vào nhà của Lê Xuân Minh.
Ở thị trấn Cẩm Xuyên bắt giữ 6 đối tượng gồm Lê Xuân Minh, Trần Khắc Đăng Khoa, Hồ Đắc Thuận.
Lê Hồ Đình An, Lê Văn Nghi đều ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Và Võ Xuân Khánh ở huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Vật chứng thu giữ là 2 kg ma túy đá, hơn 4 gram ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Điều tra mở rộng, cơ quan điều tra xác định đối tượng Trần Khắc Đăng Khoa khai nhận.
Đã có nhiều lần nhận ma túy của một đối tượng không biết tên.
Chỉ biết đang sinh sống tại địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Sau đó chỉ đạo Nghi và Thuận đưa đi các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận đã 6 lần vận chuyển ma túy với số lượng khoảng 62 kg ma túy.
Từ Quảng Trị đi các tỉnh thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can đối với các đối tượng nói trên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và tội không tố giác tội phạm.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Huy Mạnh.
Sinh năm 1995.
Trú tại xã Yên Bằng, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 14 tháng 1, bà Tống Thị Cư sinh năm 1949.
Trú tại tổ 2 phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đang bán vé số tại tổ 3 phường Trung Sơn thì bị một nam thanh niên giả vờ là người đến mua vé số.
Rồi giật một túi xách của bà Cự, bên trong có một điện thoại di động nhãn hiệu Samsung Galaxy A11.
Một điện thoại di động nhãn hiệu Nokia.
Và số tiền hơn 5 triệu đồng.
Cùng với một số giấy tờ khác rồi bỏ chạy.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán là khoảng thời gian mà các đối tượng thường lợi dụng để phạm tội.
Nắm bắt được tình hình đó thì lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã thực hiện nhiều kế hoạch.
Cho cao điểm tấn công chấn áp tội phạm nhằm giúp người dân vui xuân đón Tết được an toàn và hạnh phúc.
Điều tra khám phá hơn 100 vụ phạm pháp hình sự, bắt 386 đối tượng.
Phát hiện 111 vụ cùng gần 600 đối tượng trên lĩnh vực ma túy.
Phát hiện xử phạt 20 vụ vi phạm về môi trường.
Điều tra 37 vụ vi phạm về kinh tế, tham nhũng.
Đây là kết quả bước đầu đạt được trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm vừa qua của Công an thành phố Hải Phòng.
Kết quả này thể hiện tinh thần đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt với các loại tội phạm của lực lượng công an thành phố Cảng.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm của Bộ Công an chỉ đạo.
Trong cái khoảng thời gian từ.
Từ 15 tháng 11 năm 2022 đến mùng 5 tháng 2 năm 2022.
Thì công an thành phố Hải Phòng cũng đã tổ chức ra quân.
Thế và công an thành phố, đảng ủy, giám đốc công an thành phố cũng đã tham mưu.
Với đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Để chỉ đạo các sở ban ngành cũng như là hệ thống chính trị, các cấp chính quyền.
Các huyện, xã, phường, thị trấn vào cuộc cùng với lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Hải Phòng được xác định là địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Đặc biệt là các đối tượng phạm tội hình sự như trộm cắp, cướp giật, đua xe.
Tổ chức sử dụng ma túy, có dấu hiệu lợi dụng những ngày Tết Nguyên đán.
Để hoạt động, tránh sự kiểm tra của cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn các loại tội phạm lợi dụng thời điểm trước, trong và sau Tết hoạt động.
Công an thành phố Hải Phòng cũng đã tổ chức các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Kết hợp với các ban ngành đoàn thể, tuyên truyền sâu rộng, vận động quần chúng nhân dân.
Nghiêm chỉnh chấp hành quy định của pháp luật.

kết hợp với các ban ngành đoàn thể tuyên truyền sâu rộng vận động quần chúng nhân dân dân

Trong không khí tưng bừng chào đón năm mới, Tết cổ truyền của dân tộc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân vẫn đang nỗ lực đảm bảo an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội vì một ngày vui trọn vẹn của nhân dân.
Đây là trách nhiệm nhưng cũng là vinh dự lớn lao đối với mỗi cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hải Phòng.